Kính chào quý vị khán giả của chương trình Thủ đô ngày mới. Những tin tức nổi bật tuần qua sẽ mở đầu chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi. Phát huy các kết quả đạt được trong năm 2016, xác định công.
chào mừng quý vị đến với bộ phim thủ đô ngày mới
Ban chỉ đạo 389 quốc gia và Ủy ban Nhân dân thành phố triển khai thực hiện một cách toàn diện nhiệm vụ công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn thành phố.
Tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm như làm tốt công tác điều tra cơ bản, nắm bắt tình hình thị trường, lập danh sách đối tượng, cơ sở có biểu hiện nghi vấn buôn lậu, gian lận thương mại, các kho tàng, bến bãi chứa hàng lậu.
Tăng cường công tác phối hợp giữa các lực lượng chức năng, tăng cường công tác thông tin, tuyên truyền, công tác bồi dưỡng nghiệp vụ chuyên môn, giáo dục tư tưởng, tác phong làm việc trong các lực lượng chống buôn lậu.
Năm 2016 là năm đầu tiên triển khai nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 16, giai đoạn 2016-2020.
Tình hình phát triển kinh tế, xã hội còn gặp nhiều khó khăn, thực trạng về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn thành phố còn nhiều diễn biến phức tạp.
Từ ngày 16 tháng 12 năm 2015 đến ngày 15 tháng 12 năm 2016, các lực lượng chức năng đã phát hiện, bắt giữ và xử lý trên 23.500 vụ việc vi phạm, khởi tố 205 vụ đối với 222 đối tượng, tổng thu nộp ngân sách nhà nước trên 3.875 tỷ đồng. Năm
Năm 2016 mặc dù là năm có nhiều khó khăn của nền kinh tế, có tác động không nhỏ tới thị trường chứng khoán.
Tuy nhiên, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX vẫn nỗ lực đạt được những kết quả đáng ghi nhận trong các hoạt động huy động vốn cho ngân sách nhà nước, hỗ trợ công tác cổ phần hóa, gắn cổ phần hóa, thoái vốn doanh nghiệp nhà nước với đăng ký giao dịch, niêm yết trên thị trường chứng khoán.
Năm 2017, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX sẽ tiếp tục cùng các đơn vị huy động vốn ngân sách, đẩy mạnh công tác cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước, đưa các công ty lớn cổ phần hóa lên sàn, chuẩn bị điều kiện cần thiết về mọi mặt cho việc ra đời thị trường chứng khoán phái sinh, đề xuất, kiến nghị cơ chế chính sách để phát triển thị trường chứng khoán phái sinh thời kỳ đầu, nâng cao chất lượng công ty niêm yết và giao dịch, tăng cường công tác thẩm định hồ sơ niêm yết, giám sát, công bố thông tin.
Cũng trong lễ đánh cổng khai trương phiên giao dịch đầu năm mới, cổ phiếu giao dịch của Tổng công ty Hàng không Việt Nam Airlines với mã giao dịch HVN và cổ phiếu của Tập đoàn Dệt may Việt Nam Vinatex với mã giao dịch VGT đã chính thức lên sàn giao dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chủ động rà soát, kiểm tra công tác vệ sinh môi trường tại các điểm tập kết rác thải.
Điểm chôn lấp tạm thời, nhất là các địa bàn đang tổ chức thi công các công trình xây dựng, không để xảy ra việc vương vãi đất thải, phế thải xây dựng trên các tuyến đường giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Xây dựng thực hiện kế hoạch đôn đốc, kiểm tra công tác vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố, chỉ đạo các công ty, các đơn vị tham gia duy trì vệ sinh môi trường.
Thực hiện nghiêm túc trách nhiệm được giao trên địa bàn các quận, huyện, thị xã.
Đặc biệt chú ý đối với các tuyến phố trung tâm trong các quận nội thành, nơi công cộng, các điểm vui chơi, giải trí tập trung đông người, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng ùn ứ rác thải, phế thải, sự cố môi trường trên địa bàn.
Bến xe nước ngầm, một trong những bến xe tiếp nhận nhiều tuyến mới nhất trong đợt điều chuyển luồng xe khách của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội trong những ngày đầu năm 2000.
Tuy số lượt xe đã tăng tới gần gấp đôi.
Song bến xe nước ngầm đã sắp xếp ổn thỏa, không để xảy ra tình trạng ùn tắc, hỗn loạn ngay trong cả hai ngày cao điểm là ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 1 vừa qua.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, tại bến xe này, một số hành khách vẫn cảm thấy bất tiện khi bến xe rời ra khỏi thành phố.
Còn đây là tuyến đường vành đai 3 trên cao đoạn tiếp giáp với bến xe Mỹ Đình.
3 ngày sau khi điều chuyển luồng tuyến, không còn cảnh ùn tắc, chật cứng xe khách, xe tải, taxi.
Như những ngày trước đây, dù lúc này đang là giờ cao điểm.
Đề cập tới thực tế này, chính những hành khách phải bắt xe tại bến xe nước ngầm cũng phải thừa nhận đây là một giải pháp đúng đắn.
Ngay sau khi quyết định điều chuyển luồng xe khách được đưa ra, một số nhà xe đã lên tiếng phản đối.
Tuy nhiên, đại đa số các nhà xe khác, thậm chí cả Hiệp hội Vận tải Hà Nội lại ủng hộ quyết định này.
Như vậy, có thể thấy việc sắp xếp lại luồng tuyến xe khách liên tỉnh của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Là cần thiết để giảm thiểu ùn ứ giao thông.
Vấn đề còn lại là bố trí hệ thống giao thông công cộng kết nối các khu vực trong thành phố tới các bến xe.
Đặc biệt là bến xe nước ngầm sao cho hợp lý để khách đỡ vất vả mỗi khi phải đi xe liên tỉnh.
Theo thống kê của xí nghiệp buýt nhanh BRT, tính đến hết ngày 6 tháng 1.
Hành khách của tuyến buýt nhanh số 1 đạt trên 65 lượt.
Bình quân 32 khách một lượt, mỗi nhà chờ đón hơn 480 khách mỗi ngày.
Về tần suất vận hành trong tuần vừa qua, buýt nhanh BRT đã thực hiện đầy đủ theo biểu đồ.
Đạt 358 lượt trên ngày, tỷ lệ xuất bến đúng giờ đạt 99,7%.
Tại hội nghị tổng kết năm 2016 của Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Thành phố chắc chắn sẽ có quyết định đầu tư mở tuyến buýt nhanh số 2.
Lộ trình Kim Mã Hòa Lạc trên cơ sở rút kinh nghiệm từ việc vận hành tuyến buýt nhanh số 1 Kim Mã Yên Nghĩa.
Thưa quý vị, trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội năm 2000.
Thì du lịch được nhấn mạnh là ngành kinh tế mũi nhọn của thủ đô.
Du lịch Hà Nội phải phát huy tốt vai trò là trung tâm du lịch của quốc gia.
Thực hiện chức năng liên kết.
Là cầu nối giữa thủ đô với các tỉnh thành phố trong nước và quốc tế.
Hà Nội xác định phát triển du lịch theo hướng có trọng tâm trọng điểm.
Chất lượng cao song song với bảo tồn giá trị văn hóa lịch sử của thủ đô và đất nước.
Hướng đến xây dựng Hà Nội là điểm đến an toàn, chất lượng, thân thiện và hấp dẫn.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Ngày 26 tháng 6 năm 2016, Thành ủy Hà Nội đã ban hành nghị quyết số 06 NQTU.
Về phát triển du lịch giai đoạn 2016-2020 và những năm tiếp theo.
Đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, đóng góp tích cực và thành tựu phát triển chung của thủ đô.
Trước đó, đề án phát triển du lịch Hà Nội giai đoạn năm 2007 2015 đã khẳng định vai trò.
Quản lý nhà nước về du lịch, từng bước đưa du lịch thủ đô tăng trưởng bền vững.
Hà Nội đã khẳng định vai trò là một trong hai trung tâm du lịch lớn nhất của cả nước.
Và cũng chính là đầu mối trung chuyển và phân phối khách chủ yếu của khu vực phía Bắc.
Phấn đấu được đúng cái mục tiêu đã đề ra thì ngành du lịch thủ đô Hà Nội trước hết.
Là phải tập trung thực hiện rất là tốt cái kế hoạch 207, thực hiện nghị quyết.
06 của Thành ủy Hà Nội về phát triển du lịch đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Chúng tôi tập trung chủ yếu vào các hoạt động thứ nhất là về tuyên truyền, quảng bá và hợp tác để phát triển du lịch.
Với các cơ quan truyền thông ở trong nước, chúng tôi cũng phải liên kết và tổ chức làm rất là tốt.
Thứ hai nữa là chúng tôi cũng tập trung tổ chức tuyên truyền quảng bá hình ảnh du lịch.
Trên một số các cái hãng truyền hình cũng ở trên thế giới, ví dụ như mạng tin tức truyền hình CNN.
Chúng tôi đã và đang làm.
Song song với đó thì chúng tôi cũng gắn kết cái việc tuyên truyền quảng bá này với tham gia các cái hội chợ trong nước.
Tổ chức các hội chợ trong nước và tham gia các hội chợ quốc tế.
Các thị trường trọng điểm có du khách đến với thủ đô Hà Nội.
Cái nghị quyết này thì tôi nghĩ là nó.
Rất là đầy đủ, rất là sâu sát, mà kể cả đánh giá cũng như định hướng.
Thì với góc độ doanh nghiệp thì chúng tôi cũng mong đợi một cái quan tâm và chỉ đạo như thế từ lâu rồi.
Những năm gần đây, mặc dù lượng khách đến Hà Nội tăng bình quân hơn 10% một năm.
Chiếm khoảng 1/3 khách du lịch của cả nước.
Hệ thống lưu trú vận chuyển khách và hoạt động lữ hành đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Nhưng xét về mặt hiệu quả kinh tế thì vẫn chưa được như kỳ vọng. Khách du lịch trong nước.
Và quốc tế đến Hà Nội ngày một tăng.
Nhưng trên thực tế thủ đô vẫn còn thiếu những điểm du lịch, khu vui chơi giải trí.
Đặc biệt là những khu nghỉ dưỡng và mua sắm mang tầm cỡ khu vực và thế giới.
Bên cạnh đó, hoạt động quảng bá xúc tiến du lịch chưa thực sự chuyên nghiệp.
Vẫn còn thiếu sự phối hợp để tạo ra những chuỗi dịch vụ một cách hoàn chỉnh.
Cho năm 2017 và đến năm 2020 cũng đặt ra một cái trọng trách rất là lớn.
Nhiều năm làm việc và quảng bá thì chúng ta đã bắt đầu gặt hái được kết quả.
Nhưng để giữ được cái danh hiệu đấy, cái vinh dự đấy thì là cả một cái câu chuyện.
Mà không chỉ ngành du lịch mà phải nói là cả thành phố.
Thì hiện nay là cái nhận thức đánh giá của lãnh đạo là rất rõ ràng.
Có rất nhiều mục tiêu được đề ra trong nghị quyết 06 nqtu.
Trong đó nhấn mạnh phát triển du lịch thủ đô về cả quy mô và chất lượng dịch vụ.
Hệ thống cơ sở vật chất đồng bộ, sản phẩm du lịch đa dạng, chất lượng cao.
Có sức cạnh tranh nhằm bảo đảm tính bền vững.
Đồng thời phát huy vai trò tích cực của cộng đồng dân cư.
Mỗi người dân chính là những hướng dẫn viên du lịch.
Nhất là những địa phương có làng nghề để nâng cao hình ảnh du lịch tại mỗi địa phương.
Chúng tôi cũng tập trung vào xây dựng các sản phẩm và các loại hình dịch vụ du lịch.
Để gắn với từng thị trường khách trọng điểm đến thủ đô Hà Nội.
Để có sự sắp đặt chuẩn bị để đón lượng khách đến.
Đảm bảo sự hài lòng của du khách đối với từng cái sản phẩm, từng loại hình dịch vụ.
Để đạt được mục tiêu đến năm 2020, du lịch thực sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Có tốc độ tăng trưởng cao, đạt chỉ tiêu cụ thể là đón 30 triệu lượt khách.
Trong đó có 5,7 triệu lượt khách quốc tế và tổng thu đến năm 2020 đạt 120 tỷ đồng.
Thì trong năm 2017 này, du lịch Hà Nội sẽ phải hoàn thiện những sản phẩm như du lịch văn hóa.
Du lịch tâm linh, du lịch ẩm thực, du lịch sinh thái và du lịch làng nghề.
Nhằm kéo dài thời gian lưu trú của khách tại thủ đô.
Khu vực phố cổ, phố đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm, các làng nghề như Bát Tràng, Lụa Vạn Phúc.
Cũng sẽ là những nơi mà khách du lịch lựa chọn khi đến Hà Nội. Càng ngày thì cái lượng khách tham quan của nước ngoài đến với Bảo tàng Lịch sử Quốc gia càng đông, mà có thể nói chiếm một cái tỷ lệ rất lớn trong cái tổng khách tham quan đến với Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và nhiều cái cơ sở văn hóa lịch sử khác. Điều đó cho thấy.
Rằng là cái nhu cầu tìm hiểu về đất nước con người Việt Nam của khách tham quan du lịch là một cái nhu cầu rất lớn. Gắn làng nghề với phát triển du lịch cũng là một trong những nội dung của nghị quyết 06 của Thành ủy Hà Nội.
Nhằm phát triển thương hiệu của du lịch thủ đô, với hơn 1.300 làng nghề.
Rõ ràng đây là tiềm năng rất lớn để du lịch Hà Nội khai thác và để người dân tại những làng nghề này phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống vật chất cũng như tinh thần.
Nhưng muốn khai thác hết giá trị văn hóa cũng như tiềm năng của du lịch làng nghề.
Cần phải có chiến lược cụ thể và lâu dài để du lịch làng nghề không chỉ mãi.
Tiềm năng và phát triển một cách manh mún như hiện nay.
Du lịch làng nghề thì Hà Nội cũng là một trong địa phương có thể nói là có cơ hội phát triển nhất vì nó đã có thương hiệu.
Hiện nay làng nghề về cơ bản đang là tự chủ kinh doanh, tự phát kinh doanh.
Nhưng nếu có định hướng đúng và gắn kết cái chuỗi sản phẩm trong đó có làng nghề.
Tại vì lúc thiết kế tour thì các công ty phải thiết kế là có đến đó.
Và muốn đến đó thì phải giới thiệu ở đây có cái.

Bên cạnh tuyên truyền quảng bá hợp tác xúc tiến và phát triển thị trường.
Thì Sở Du lịch Hà Nội đang xây dựng kế hoạch phát triển du lịch trong và ngoài nước.
Với quy mô và trình độ chuyên nghiệp, nội dung gắn với thị hiếu và nhu cầu của từng thị trường.
Sự chuyên nghiệp ở đây còn là nhận thức của người dân.
Sự thay đổi hành vi ứng xử, phong cách phục vụ khi đón khách du lịch.
Bởi điều đó mang lại chuỗi lợi nhuận cho nhiều người, nhiều ngành nghề.
Chứ không chỉ riêng các công ty lữ hành.
qua ba năm hà nội thực hiện năm trật tự và văn minh đô thị hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Ý thức của người dân trong việc gìn giữ cảnh quan môi trường từng bước được nâng lên.
Hoàn thiện cảnh quan, giữ gìn vệ sinh từng tuyến phố.
Ngay tại các khu.
Dân cư, an ninh trật tự được bảo đảm, góp phần tạo môi trường thân thiện.
Là một trong những tiêu chí để khách du lịch lựa chọn.
Đây là điểm đến và dừng chân khám phá.
Trong bối cảnh nhiều cơ hội và thách thức đan xen để tạo những đột phá.
Để du lịch thủ đô trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Có giá trị tăng trưởng, có sức cạnh tranh.
Còn đòi hỏi các cấp ủy và hệ thống chính trị.
Các cấp phải thống nhất nhận thức và hành động.
Xác định rõ mục tiêu.
Chọn nhà đầu tư chiến lược cho các dự án phát triển du lịch.
Mở rộng thị trường tiềm năng trong khu vực và quốc tế.
Xây dựng hình ảnh người Hà Nội văn minh, lịch sự và thân thiện trong mắt du khách.
Thưa quý vị, nhằm góp phần tôn vinh giá trị của bảo vật.
Lần đầu tiên tại Bảo tàng Lịch sử trưng bày những bảo vật quý của quốc gia.
Mỗi bảo vật là một di sản chứa đựng những thông điệp của quá khứ.
Những tinh hoa của nền văn hóa Việt Nam.
Mỗi hiện vật đại diện cho các thời kỳ lịch sử khác nhau.
Đã phần nào phản ánh diện mạo lịch sử văn hóa lâu đời của dân tộc Việt Nam.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi. Bảo tàng Lịch sử Quốc gia hiện đang lưu trữ số lượng bảo vật quốc gia nhiều nhất trong hệ thống các bảo tàng di tích trong toàn quốc. Nhằm tiếp tục tôn vinh, quảng bá những giá trị của các bảo vật, Bảo tàng Lịch sử đã lần đầu ra mắt công chúng và khách tham quan 18 bảo vật quốc gia. Thông qua 18 bảo vật quốc gia.
Khách tham quan có thể khám phá những câu chuyện lịch sử.
Những giá trị văn hóa đặc trưng của dân tộc qua hàng nghìn năm trở về trước.
Lần đầu tiên thì chúng ta được chiêm ngưỡng thưởng ngoạn một cái chuyên đề đặc biệt của Bảo tàng Quốc gia.
Là các cái bảo vật quốc gia mà đã được công nhận qua 5 đợt của Thủ tướng Chính phủ.
Và 18 bảo vật quốc gia lần đầu tiên ra mắt là 18 cái thông điệp.
Của một cái quá trình dựng nước và giữ nước trải dài từ 2.500 năm.
Từ thời văn hóa Đông Sơn.
Đến thời đại Hồ Chí Minh.
Và đó là cái điều mà mỗi người dân chúng ta thông qua các cái hiện vật, bảo vật quốc gia.
Qua cái tham quan của cái chuyên đề đặc biệt này.
Thì càng thấm đẫm cái chủ nghĩa yêu nước.
Cái tinh thần bất khuất của con người Việt Nam, dân tộc Việt Nam, quốc gia Việt Nam.
Trong suốt một chiều dài lịch sử dựng nước và giữ nước.
Và những cái bảo vật quốc gia đó.
Nó cũng thay mặt cho dân tộc Việt Nam.
Quốc gia Việt Nam.
Để quảng bá với thế giới là Việt Nam chúng ta là một đất nước văn hiến.
Là một đất nước anh hùng và một đất nước yêu chuộng hòa bình.
Đấu tranh dành cho độc lập tự do trong suốt mấy nghìn năm lịch sử.
Qua cái cuộc trưng bày đặc biệt này và người dân đến thưởng ngoạn.
Nhân cái món quà năm mới, chúng tôi xây dựng cái chuyên đề đặc biệt.
Thì có thể nói là mọi người đều thấm thía cái nguồn gốc tổ tiên cha ông chúng ta.
Mà thấm thía những cái giá trị mà tổ tiên chúng ta tạo dựng.
Lên để chúng ta có một nước Việt Nam hòa bình, giàu mạnh và phồn vinh như bây giờ.
Bảo vật được trưng bày trong lần này nằm trong 108 bảo vật quốc gia.
Đó là tiếng vang vọng ngàn năm của trống đồng Ngọc Lũ.
Trống đồng Hoàng Hạ cách đây khoảng 2.000 đến 2.500 năm.
Trống đồng Ngọc Lũ là chiếc trống đồng đẹp nhất, nguyên vẹn nhất.
Có hình dáng cân đối trong những trống đồng thời kỳ Đông Sơn đã phát hiện.
Hoa văn trang trí trên mặt trống cũng rất phong phú, hoàn mỹ và tinh tế.
Nổi bật trên mặt trống là hình mặt trời 14 tia.
Xen giữa mỗi tia là họa tiết long đuôi chim công tạo nên trình thể cân đối ấn tượng.
Bên cạnh đó còn có nhiều họa tiết khác như hình nhà sàn mái cong với một cặp chim trống mái đậu trên nóc.
Ngoài các mô típ hoa văn hình học, còn có các vành bằng hoa văn chính.
Tả thực cảnh diễu hành hóa trang, hát đối đáp, đánh trống giã gạo.
Hình thuyền chiến với các chiến binh đang thực hiện nghi lễ hiến tế, hình các loài động vật như hươu, các loài chim.
Trong văn hóa Đông Sơn, thạp đồng là di vật tiêu biểu sau trống đồng và chủ yếu chỉ xuất hiện trong phạm vi phân bố của nền văn hóa này.
Trong hàng trăm chiếc thạp đã phát hiện thì thạp đồng Đào Thịnh là chiếc thạp có kích thước lớn nhất.
Hoa văn trang trí phong phú, chặt chẽ và độc đáo nhất, ấn tượng bởi nhịp điệu phồn thực.
Với khát vọng vạn vật sinh sôi nảy nở của cư dân nông nghiệp trồng lúa nước.
Ngoài ra, trong số các bảo vật mang đến dấu ấn truyền thống văn hóa Phật giáo lâu đời của dân tộc là chuông chùa Vân Bản thời Trần.
Đây cũng là chiếc chuông cổ nhất, đồng thời có kích thước lớn nhất của nền văn minh Đại Việt.
Các nhà sử học giải thích những cái hoa văn trên đấy khiến cho mình thấy văn hóa Việt Nam mình rất là đặc sắc và đặc biệt.
Và khiến cho mình cảm thấy tự hào hơn khi mà biết.
tượng hai người đàn ông cõng nhau thổi kèn băng đồng là phọt thịnh và phạm thịnh
Tượng hai người đàn ông cõng nhau thổi kèn bằng đồng là pho tượng sinh động nhất trong hệ thống tượng tròn Đông Sơn.
Miêu tả hai người đàn ông đóng khố, đầu chít khăn, đeo khuyên tai lớn chạm vai.
Tượng thể hiện theo khối thủng, có nhiều góc cạnh và nhiều đường cong lượn, đòi hỏi kỹ thuật khuôn đúc phức tạp.
Bởi vậy, pho tượng không chỉ là bằng chứng về một loại hình âm nhạc truyền thống dân tộc đã được khởi nguồn từ văn hóa Đông Sơn.
Mà còn phản ánh đời sống tinh thần phong phú, sự lạc quan yêu đời cũng như trình độ đúc đồng đỉnh cao của người Việt cổ.
Hai cây đèn hình người quỳ bằng đồng thuộc văn hóa Đông Sơn được thể hiện theo hình tượng một người đàn ông mình trần đóng khố tư thế đang quỳ, hai tay nâng đĩa đèn.
Thông qua quá trình học hàng ngày thì thông qua sách vở em chỉ có thể thấy được một phần nào đấy lịch sử.
Thấy một phần nào đấy trong cả quá trình, nhưng mà đến đây để trực tiếp chứng kiến tất cả các cổ vật.
Em thể cảm nhận được suốt quá trình phát triển, phản ánh được.
Cả cuộc sống lao động và sinh hoạt của con người Việt Nam mình ạ.
Đến với triển lãm, người xem không chỉ được thưởng thức những tinh hoa văn hóa của người Việt thời cách đây hàng nghìn năm.
Mà còn có cơ hội chiêm ngưỡng, tìm hiểu những câu chuyện lịch sử xuyên suốt qua từng thời kỳ.
Gắn liền với những giai đoạn phát triển, đấu tranh bảo vệ Tổ quốc của đất nước.
Đặc biệt, người xem dễ dàng nhận thấy được hình ảnh đại trí, đại nhân, đại dũng của người chiến sĩ Cộng sản Hồ Chí Minh trong nhật ký trong tù, Đường Cách Mệnh.
Từ đời ông cha ta ngày xưa cần cù chịu khó làm các cái đồ rất là đơn sơ.
Đến bây giờ thì là các cháu tìm lại được cái cổ vật được như thế này để cho các con cháu sau này để noi gương các truyền thống của ngày xưa ông cha ta.
Mỗi bảo vật quốc gia là những di sản quý giá chứa đựng những thông điệp từ quá khứ, những tinh hoa của nền văn hóa Việt Nam.
Từ đây cho thấy văn hóa Đông Sơn của nước ta.
Cách đây hơn.

Của dân tộc qua các thời đại phong kiến cho đến khi thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa là vô cùng phong phú, đa dạng và giàu bản sắc dân tộc.
Mỗi bảo vật phản ánh tư duy thẩm mỹ, sự sáng tạo từ những bàn tay tài hoa đã làm nên giá trị lịch sử.
Từ đó góp phần giới thiệu với khách tham quan, bạn bè trên thế giới hình ảnh đất nước.
Đồng thời khích lệ lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc để giúp thế hệ trẻ bảo tồn, giữ gìn và phát huy giá trị truyền thống của văn hóa Việt Nam.
Của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.